Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú đối với đối tượng Nguyễn Văn Phúc quê Vĩnh Long.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản. Các quy định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó Phúc và chị Nguyễn Thùy Diễm chú huyện Nhân Trạch sống với nhau như vợ chồng từ tháng 11 năm 2000.
Vào sáng ngày 4 tháng 10, lúc chị Diễm đi làm, Phúc đã lấy nhiều trang sức bằng vàng có trọng lượng gần 13 chỉ vàng loại 18K.
Trị giá gần 50 triệu đồng rồi bỏ trốn về quê ở Vĩnh Long. Nạn nhân đã đến cơ quan công an trình báo.
Vào ngày 16 tháng 10, công an huyện Nhơn Trạch phối hợp với công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long.
bắt được đối tượng khi đang lẩn trốn ở xã trung nghĩa huyện vũng liêm